Vào lúc 11 giờ 43 phút ngày 17 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 nhận được thông tin từ Trung tâm Tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải khu vực 2 về việc tàu cá của ngư dân Quảng Bình bị nạn tại vị trí cách Đông Đông Nam Cồn Cỏ, Quảng Bình gần 90 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã điều động kịp thời tàu Cảnh sát biển 2016 đang làm nhiệm vụ trên khu vực biển miền Trung, khẩn trương cơ động tìm kiếm cứu hộ tàu cá bị nạn.
Tàu cá QB 91609 là tàu vỏ sắt trọng tải 170 tấn do ông Nguyễn Hữu Sáu, sinh năm 1979, thường trú tại Hà Thôn, Bảo Ninh, Đồng Hới, Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 9 thuyền viên, tàu cá khai thác hải sản từ ngày 13 tháng 2 năm 2017, bị hỏng máy từ ngày 14 tháng 3 năm 2017, không khắc phục được, trôi giạt trên biển.
Sau hơn 3 giờ khẩn trương cơ động tìm kiếm, đến 15 h 30 ngày 17 tháng 3 năm 2017, tàu cảnh sát biển 201.
Đã tiếp cận được tàu cá bị nạn trong điều kiện thời tiết phức tạp.
Với tinh thần dũng cảm, khắc phục mọi khó khăn, coi bà con ngư dân như những người thân của mình, cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2016 đã tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Động viên tinh thần các thuyền viên trên tàu cá QB 91609 và tiến hành lai kéo tàu cá bị nạn về đất liền.